các bạn hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Xác minh thông tin, Công an quận Cầu Giấy cho biết, cho đến thời điểm này, thông tin ông Đỗ Quý Phiến tử vong là hoàn toàn sai sự thật. Đây là những thông tin đồn đoán ác ý trên mạng xã hội. Qua sự việc này, cơ quan chức năng cũng lưu ý người dân cần cẩn trọng trước những thông tin chưa được kiểm chứng, không đồn thổi, suy diễn ác ý gây hoang mang dư luận, ảnh hưởng đến công tác điều tra của cơ quan công an. Việc điều tra xử lý của cơ quan công an đang được tiến hành theo.
Các quy định của pháp luật. Thưa quý vị và các bạn, hôm nay ngày 19 tháng 8, cả nước tưng bừng kỷ niệm 74 năm ngày Cách mạng tháng 8 thành công.
Cách mạng tháng 8 là một trong những trang sử vẻ vang nhất.
Trói lọi nhất của lịch sử dựng nước và giữ nước của dân tộc Việt Nam.
Và cũng trong ngày hôm nay, toàn thể cán bộ chiến sĩ Công an Nhân dân.
Cùng hòa chung không khí kỷ niệm 74 năm ngày truyền thống lực lượng Công an Nhân dân Việt Nam.
Suốt chặng đường 74 năm xây dựng, chiến đấu và trưởng thành dưới sự lãnh đạo của Đảng.
Được Chủ tịch Hồ Chí Minh trực tiếp chăm lo giáo dục, rèn luyện.
Trong bất cứ hoàn cảnh nào, cán bộ chiến sĩ công an nhân dân luôn giữ vững bản lĩnh chính trị.
Khẳng định lòng trung thành tuyệt đối với Đảng, với dân tộc.
Hoàn thành xuất sắc nhiệm vụ được giao, lập nhiều thành tích.
Luôn xứng đáng là một lực lượng trung thành với Đảng, tận tụy với dân.
Vì nước quên thân, vì dân phục vụ, xứng đáng với niềm tin yêu của Đảng, Nhà nước và nhân dân.
Trong các cuộc đấu tranh giải phóng dân tộc, bảo vệ Tổ quốc.
Gần 15.000 cán bộ công an đã anh dũng hy sinh.
Hơn 5.000 đồng chí đã hiến dâng một phần xương máu.
Hàng trăm đồng chí bị địch bắt tù đầy, bị tra tấn dã man.
Trong thời bình, các chiến sĩ công an vẫn ngày đêm chiến đấu.
Không màng hiểm nguy để đem lại sự bình yên, hạnh phúc cho nhân dân.
Nhiều chiến sĩ đã hy sinh, mang thương tật.
Nhiều tấm gương chiến công đã để lại sự khâm phục, tự hào trong nhân dân.
Nhân kỷ niệm ngày 19 tháng 8, xin được gửi lời chúc mừng tốt đẹp nhất.
Đến đất nước ta, cho nhân dân ta luôn sống trong ấm no, hạnh phúc.
Và chúc cho những chiến sĩ công an luôn mạnh khỏe.
Vững bước đi đến cùng con đường mà mình đã lựa chọn.
Cũng nhân dịp này, vào chiều nay tại Hà Nội, Thủ tướng Chính phủ Nguyễn Xuân Phúc.
Đã có buổi gặp mặt thân mật ban liên lạc cán bộ công an tri viện chiến trường miền Nam.
Thời kỳ kháng chiến chống Mỹ cứu nước. Cùng dự buổi gặp mặt.
Có Đại tướng Tô Lâm, Ủy viên Bộ Chính trị, Bộ trưởng Bộ Công an.
Trong cuộc kháng chiến chống Mỹ cứu nước, với tinh thần.
Tất cả vì tiền tuyến lớn, tất cả vì miền Nam ruột thịt.
Bộ Công an đã chi viện an ninh miền Nam hơn 11.200 cán bộ công an ưu tú.
Tại chiến trường ác liệt, cuộc chiến đấu sinh tử đã có hơn 900 đồng chí anh dũng hy sinh.
Sáu đồng chí bị địch bắt tù đầy, hàng trăm đồng chí bị thương tật.
Bị nhiễm chất độc da cam, bị mắc các bệnh hiểm nghèo do di chứng chiến tranh.
Nhiều cán bộ công an tri viện đã chiến đấu kiên cường, bất khuất.
Lập chiến công đặc biệt xuất sắc, trở thành dũng sĩ diệt Mỹ, ngụy.
Đã có 19 đồng chí được phong và truy tặng danh hiệu Anh hùng lực lượng vũ trang nhân dân.
Trong thời bình, hơn 300 hội viên của Ban liên lạc cán bộ công an chi viện chiến trường miền Nam.
Thời kỳ kháng chiến chống Mỹ cứu nước đã tích cực triển khai nhiều hoạt động ý nghĩa.
Như tiếp lửa truyền thống, tri ân nghĩa tình đồng đội và thực hiện đạo lý uống nước nhớ nguồn.
Sau 22 năm đi vào hoạt động, hiện Ban liên lạc đã trở thành tổ chức truyền thống.
Tình nghĩa mang đậm dấu ấn lịch sử trong cuộc chiến tranh vệ quốc ở miền Nam.
Thay mặt lãnh đạo Đảng, Nhà nước, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc khẳng định.
Đảng, Nhà nước và nhân dân luôn trân trọng những công lao, công hiến to lớn.
Của hàng vạn cán bộ công an chi viện chiến trường miền Nam.
Đã góp phần trực tiếp vào thành công của cuộc chống Mỹ cứu nước, giải phóng dân tộc.
Thủ tướng nhấn mạnh sự lạc quan về tinh thần, lòng nhiệt huyết.
Và niềm tin của các đồng chí cán bộ công an chi viện chiến trường miền Nam.
Đối với sự nghiệp cách mạng, đối với Đảng, Nhà nước và lực lượng công an nhân dân.
Chính là bài học kinh nghiệm quý giá.
Các đồng chí cũng chính là những tấm gương sống rất đáng quý.
Cần phải được nhân rộng và biểu dương.
Cho nên cái lực lượng của chúng ta đã góp phần trực tiếp vào sự thành công của cuộc kháng chiến chống Mỹ cứu nước, anh hùng của dân tộc ta. Không bao giờ quên cái hy sinh lớn lao ấy. Các đồng chí đã còn sống sót, còn chiến đấu, quay trở về được gặp mặt hôm nay cũng là một cái điều mà rất là quý lắm. Thủ tướng cũng mong muốn các cán bộ công an chi viện chiến trường miền Nam.
Tiếp tục phát huy truyền thống cách mạng, anh hùng lực lượng công an nhân dân.
Triển khai nhiều hoạt động truyền thống nghĩa tình, chăm lo.
Quan tâm đến những gia đình, đối tượng chính sách, người có công.
Thủ tướng cũng đề nghị Bộ Công an tổ chức tốt, thường xuyên và hiệu quả.
Các hoạt động của ban liên lạc, câu lạc bộ trong công an nhân dân.
Trân trọng những ý kiến đóng góp của các đồng chí cán bộ lão thành.
Là chỗ dựa vững chắc trong xây dựng phong trào bảo vệ an ninh Tổ quốc ở cơ sở.
Và xây dựng lực lượng công an nhân dân ngày càng trong sạch, vững mạnh.
Thay mặt Đảng ủy Công an Trung ương, lãnh đạo Bộ Công an.
Bộ trưởng Tô Lâm bày tỏ lòng biết ơn sâu sắc trước sự quan tâm đặc biệt.
Của lãnh đạo Đảng, Nhà nước, trực tiếp là Thủ tướng Chính phủ.
Đối với lực lượng công an nhân dân và các đồng chí cán bộ công an.
Chi viện chiến trường miền Nam thời kỳ kháng chiến chống Mỹ cứu nước.
Phát huy tinh thần xẻ dọc Trường Sơn đi cứu nước.
Truyền thống anh hùng của lực lượng công an nhân dân.
Bộ Công an sẽ tích cực tổ chức các hoạt động giáo dục truyền thống nghĩa tình.
Nêu cao bản lĩnh cách mạng, tấm gương các cán bộ công an tri viện chiến trường miền Nam.
Để thế hệ cán bộ chiến sĩ công an học tập và nói theo.
Đóng góp tích cực hiệu quả vào sự nghiệp xây dựng và bảo vệ Tổ quốc Việt Nam xã hội chủ nghĩa.
Hôm nay, đồng chí Đặng Thị Ngọc Thịnh, Phó Chủ tịch nước đã đến thăm và làm việc.
Tại Công an tỉnh Thái Nguyên và trại giam Phú Sơn 4 Bộ Công an.
Đi cùng đoàn có đồng chí Trung tướng Nguyễn Văn Sơn, Thứ trưởng Bộ Công an.
Đồng chí Phó Chủ tịch nước Đặng Thị Ngọc Thịnh đã thông tin một số kết quả.
Thành tựu trong phát triển kinh tế văn hóa xã hội của đất nước thời gian qua.
Chúc mừng 74 năm ngày truyền thống của lực lượng Công an Nhân dân và cán bộ chiến sĩ Công an tỉnh Thái Nguyên nói riêng.
Biểu dương những cố gắng, thành tích của Công an tỉnh Thái Nguyên đã đạt được và yêu cầu trong thời gian tới.
Đơn vị tiếp tục thực hiện tốt nhiệm vụ giữ vững an ninh chính trị, trật tự an toàn xã hội.
Đấu tranh có hiệu quả với các loại tội phạm, phấn đấu hoàn thành xuất sắc nhiệm vụ được giao.
Nhân dịp này, đoàn công tác đã đến thăm trại giam Phú Sơn 4, Bộ Công an.
Tại đây, sau khi nghe báo cáo tình hình và kết quả công tác quản lý, giáo dục, cải tạo phạm nhân năm 2018 và 6 tháng đầu năm 2019.
Đồng chí Phó Chủ tịch nước Đặng Thị Ngọc Thịnh đã biểu dương thành tích.
Kết quả các thế hệ cán bộ, chiến sĩ trại giam Phú Sơn 4 đã đạt được trong thời gian qua.
Trung tướng Nguyễn Văn Sơn, Thứ trưởng Bộ Công an cũng đã phát biểu chỉ đạo trại giam Phú Sơn 4.
Cần tiếp tục giữ mối quan hệ mật thiết với cấp ủy chính quyền và quần chúng nhân dân nơi đơn vị đóng quân.
Đẩy mạnh hơn nữa các hoạt động tình nguyện, tình nghĩa tại địa phương.
Bên cạnh đó, cần chú trọng công tác xây dựng Đảng, xây dựng lực lượng, đảm bảo an ninh, an toàn của trại.
Công tác quản lý, giáo dục, cải tạo phạm nhân để họ có đủ điều kiện sớm trở về với gia đình, cộng đồng, trở thành công dân tốt.
Đoàn công tác đã tặng quà cho các cháu học sinh có thành tích cao trong học tập là con cán bộ chiến sĩ.
Và các cháu ở ba xã giáp danh với trại giam Phú Sơn 4.
Cùng ngày, đồng chí Phó Chủ tịch nước và đoàn công tác đã tới thăm tặng quà gia đình bà Trần Thị Phương.
Là vợ liệt sĩ Công an Nhân dân Ngô Văn Thỉnh, hy sinh tại chiến trường B năm 1997.
Thăm tặng quà gia đình cựu thanh niên xung phong Thái Thị Vĩnh là vợ liệt sĩ Nguyễn Thế Cường.
Đội phó đội 91 Thanh niên xung phong Bắc Thái, hy sinh tháng 12 năm 1995.
Nằm trong các hoạt động tại Thái Nguyên, đoàn đã tới thăm và làm việc tại Đại học Thái Nguyên.
Trường Giáo dục và Hỗ trợ trẻ em bị thiệt thòi tỉnh Thái Nguyên.
Dâng hương tại khu tưởng niệm đại đội thanh niên xung phong 915, phường Gia Sàng, thành phố Thái Nguyên, tỉnh Thái Nguyên.
Hôm nay, kỷ niệm 74 năm ngày truyền thống lực lượng Công an Nhân dân Việt Nam.
Và 14 năm ngày hội toàn dân bảo vệ an ninh Tổ quốc.
Trong suốt 74 năm qua.
Dưới sự lãnh đạo của Đảng và Chủ tịch Hồ Chí Minh.
Lực lượng công an nhân dân luôn kề vai sát cánh cùng các lực lượng cách mạng và nhân dân.
Kiên cường đấu tranh, mưu trí dũng cảm.
Làm thất bại mọi âm mưu, hoạt động của các thế lực thù địch, phản động và các loại tội phạm.
Bảo vệ Đảng, bảo vệ nhà nước, bảo vệ thành quả cách mạng của đất nước và bình yên hạnh phúc của nhân dân.
Nhân dịp này, Đại tướng Tô Lâm, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Đảng ủy Công an Trung ương.
Bộ trưởng Bộ Công an đã trả lời phỏng vấn truyền hình Công an Nhân dân.
Về những kết quả quan trọng trên các mặt công tác công an trong thời gian qua.
Đầu tiên thì xin được cảm ơn Bộ trưởng đã dành thời gian cho truyền hình Công an Nhân dân.
Vâng, thưa Bộ trưởng, là nhân kỷ niệm 74 năm Cách mạng tháng 8 thành công.
Quốc khánh mùng 2 tháng 9 và ngày truyền thống của lực lượng Công an Nhân dân Việt Nam.
Thì xin Bộ trưởng chia sẻ về những truyền thống quý báu của lực lượng công an ạ.
Ra đời trong những ngày Cách mạng Tháng 8 lịch sử.
Được tôi luyện, thử thách qua các cuộc chiến tranh trong thời kỳ xây dựng, phát triển đất nước.
Các thế hệ tướng lĩnh, cán bộ, chiến sĩ Công an Nhân dân Việt Nam đã bồi đắp.
Nên cái truyền thống anh hùng vẻ vang được Đảng, Nhà nước, nhân dân và bạn bè quốc tế ghi nhận.
Đó là tuyệt đối trung thành với Tổ quốc và nhân dân, với Đảng và nhà nước.
Gắn bó máu thịt với nhân dân, vì nhân dân phục vụ.
Dựa vào nhân dân để công tác và chiến đấu.
Phối hợp hiệp đồng chặt chẽ với quân đội nhân dân, các cơ quan bảo vệ pháp luật.
Và các cấp, các ngành không ngại gian khổ hy sinh, nêu cao cảnh giác, dũng cảm.
Mưu trí, sáng tạo, khôn khéo trong đấu tranh với kẻ địch và tội phạm.
Nêu cao tinh thần thượng tôn pháp luật, không ngừng tu dưỡng, rèn luyện.
Tư cách người công an cách mạng theo 6 điều Bác Hồ dạy.
Đoàn kết, thống nhất, dân chủ, kỷ luật, kỷ cương, nghiêm minh.
Truyền thống tốt đẹp đó cùng với bản chất cách mạng.
Sức chiến đấu kiên cường của lực lượng Công an Nhân dân đã góp phần quan trọng.
Cùng toàn Đảng, toàn dân, toàn quân ta giành thắng lợi trong sự nghiệp đấu tranh.
Giải phóng dân tộc, xây dựng và bảo vệ Tổ quốc Việt Nam xã hội chủ nghĩa.
Trên cơ sở những truyền thống quý báu đó thì trong thời gian qua.
Lực lượng công an cũng đã nỗ lực phấn đấu triển khai quyết liệt các chủ trương.
Các giải pháp trong thực hiện nhiệm vụ đảm bảo an ninh trật tự.
Vậy thì xin Bộ trưởng cho biết những kết quả đã đạt được trên các mặt công tác công an thời gian qua. Từ đầu năm 2019 đến nay, trước những thời cơ thuận lợi và những khó khăn, thách thức đan xen, dưới sự lãnh đạo của Đảng.
Quản lý điều hành của nhà nước, sự phối hợp hiệp đồng chặt chẽ của các bộ, ban, ngành, các địa phương đã ủng hộ giúp đỡ của nhân dân. Lực lượng Công an Nhân dân đã bám sát phương châm hành động, chủ động, nêu gương, kỷ cương, trách nhiệm, hiệu quả.
Chủ đề công tác năm 2019 là hoàn thiện thể chế, tăng cường cơ sở.
Thực hiện tốt chức năng tham mưu, triển khai thực hiện nghiêm túc.
Có hiệu quả các chủ trương giải pháp, nhiệm vụ bảo đảm an ninh trật tự.
Và xây dựng lực lượng công an nhân dân.
Tổ chức thực hiện có hiệu quả tất cả các mặt công tác.
Đã đấu tranh quyết liệt có hiệu quả với những hoạt động chống phá của các thế lực thù địch, kịp thời.
Phát hiện, ngăn chặn những âm mưu khủng bố.
Xử lý nhiều vụ kích động biểu tình gây rối an ninh trật tự.
Không để phức tạp kéo dài lan rộng.
Bảo đảm an ninh chính trị nội bộ, an ninh kinh tế, an ninh mạng, an ninh xã hội.
Đẩy mạnh phòng ngừa, đấu tranh trấn áp các loại tội phạm.
Nhất là tội phạm hình sự, kinh tế, tham nhũng, buôn lậu.
Đặc biệt là với tội phạm về ma túy.
Các chỉ tiêu yêu cầu về phòng chống tội phạm.
Đều đã đạt và vượt các cái chỉ tiêu đề ra.
Công tác quản lý nhà nước về an ninh trật tự.
Đảm bảo trật tự an toàn giao thông, phòng cháy chữa cháy.
Cứu hộ cứu nạn cũng đã được tăng cường.
Công tác xây dựng Đảng, xây dựng lực lượng hậu cần bảo đảm.
Xây dựng pháp luật, tham mưu, nghiên cứu chiến lược, công tác đối ngoại.
Việc xây dựng phong trào toàn dân bảo vệ an ninh Tổ quốc.
Công tác thanh tra kiểm tra cũng đã được tập trung chỉ đạo.
Cũng đã đạt nhiều kết quả tốt.
Đã góp phần quan trọng trong việc giữ vững an ninh chính trị.
Tạo được sự chuyển biến tích cực hơn về trật tự an toàn xã hội.
Nhất là tại các địa bàn cơ sở, ở các cái xã đã bố trí công an xã chính quy.
Đóng góp hiệu quả vào thực hiện cái nhiệm vụ phát triển kinh tế xã hội.
Và đối ngoại của đất nước.
Đây cũng là cái kết quả của sự nỗ lực cố gắng chấp nhận những khó khăn.
Gian khổ, nguy hiểm.
Và sự hy sinh to lớn của toàn lực lượng công an nhân dân.
Từ đầu năm 2019 đến nay đã có 8 đồng chí công an chính quy.
Và bán chuyên trách anh dũng hy sinh.
Đồng chí bị thương, 46 đồng chí bị phôi nhiễm HIV trong khi làm nhiệm vụ.
Và rất nhiều tấm gương chiến đấu anh dũng thầm lặng.
Càng thể hiện sự vững vàng, sự lớn mạnh không ngừng.
Và tiếp tục tô thắm thêm truyền thống anh hùng.
Vẻ vang của lực lượng Công an Nhân dân Việt Nam.
Thưa Bộ trưởng là trong công tác đấu tranh phòng chống tội phạm.
Để đảm bảo cuộc sống bình yên của nhân dân.
Như Bộ trưởng đã chia sẻ về những con số.
Những cán bộ chiến sĩ đã bị thương và hy sinh trong khi làm nhiệm vụ.
Và mới đây nhất thì hai đồng chí công an viên cũng đã hy sinh.
Trong quá trình giúp dân chống lũ.
Hay là rất nhiều cán bộ chiến sĩ cảnh sát giao thông đã bị thương.
Khi thực hiện nhiệm vụ.
Vậy xin Bộ trưởng cho biết là phương hướng trong thời gian tới.
Trong việc xây dựng lực lượng công an để có thể đáp ứng được yêu cầu.
Nhiệm vụ đấu tranh phòng chống tội phạm trong tình hình mới. Chúng ta đang sống trong một cái thời kỳ hòa bình, hội nhập và phát triển. Nhưng cái cuộc đấu tranh bảo vệ an ninh trật tự, phòng chống tội phạm, bảo vệ cuộc sống bình yên của nhân dân luôn luôn là một trận nóng bỏng, có nhiều thử thách. Những cái tấm gương cán bộ, chiến sĩ công an, công an viên và quần chúng nhân dân đã hy sinh, chịu thương tích.